Thông tin từ Bệnh viện Đà Nẵng cho biết, hai bệnh nhân người Ca Dong quê ở Sơn Tân, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị ngộ độc nấm rừng nặng mà trước đó nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Đà Nẵng đều đã tử vong.
Sau gần một tuần điều trị tích cực kể từ ngày 4 tháng 5, hai bệnh nhân cấp cứu tại Bệnh viện Đà Nẵng và con của hai bệnh nhân này.
Được điều trị ở Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng đều đã tử vong do bị ngộ độc nấm rừng nặng.
Theo hồ sơ bệnh án, trước đó gia đình bệnh nhân này vào rẫy và hái nấm có màu trắng vừa mọc sau mưa để làm thức ăn tối.
Khoảng 12 giờ sau ăn, gia đình ba người có biểu hiện đau bụng, nôn mửa ra máu, chóng mặt, đi ngoài.
Các nạn nhân được người thân đưa vào Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi để cấp cứu, sau đó cả gia đình đều được chuyển tuyến ra Đà Nẵng để cấp cứu.